Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Quý sinh năm 1995 và Phan Lê Hoài Giang San sinh năm 1992, cùng ngụ tại ấp Cái Tắc, thị trấn Mỹ Phú, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào khoảng 19 giờ 30 phút ngày 2 tháng 2, trong lúc ngồi uống rượu nghe em ruột kể lại việc mình bị Quý và Phạm Văn Tam đánh, anh Nguyễn Văn Được, ngụ tại địa phương tức giận đã cầm gậy đi tìm các đối tượng đánh nhau. Sau khi anh Được đến nhà Tam thì gặp Quý và San, giữa hai bên xảy ra xô xát đánh nhau. Quý và San đã dùng dao tự chế chém nhiều nhát vào người anh Được, gây thương tích 12%. Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ.